Đạt được trong công tác, nhiều năm liên tục, Trung tá Nguyễn Văn Cương được tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở, được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh tặng nhiều bằng khen, giấy khen, là tấm gương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của Công an Hà Nam giai đoạn